Bãi tập kết xử lý rác thải sinh hoạt của xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Nằm cạnh khu sản xuất nông nghiệp của người dân đã tồn tại hơn chục năm nay.
Thời gian qua do địa phương chưa quy hoạch bảo đảm được quy trình kỹ thuật xử lý.
Đã gây ảnh hưởng tới sản xuất nông nghiệp và môi trường sống của bà con nơi đây.
Gia đình ông Vương Quốc Ninh ở xã Minh Tân, huyện Nam Sách có khoảng một mẫu ruộng.
Gần bãi rác tập trung của địa phương.
Ông Ninh cho biết mỗi lần đốt rác, khói bốc lên mù mịt, khiến người dân canh tác xung quanh không thể chịu nổi.
Không những vậy, nước thải từ bãi rác ảnh hưởng đến canh tác rau màu.
Nên người dân không dám sử dụng nguồn nước ở các ao xung quanh để tưới cho cây trồng. Bà con nông dân là bây giờ làm ở đây này, kể cả mùa nào cũng thế, nhưng mà bên đây là hay làm màu, đúng không ạ? Thì là nó ảnh hưởng đến rất nhiều. Ngay.
Bây giờ như đứng đây là bây giờ cũng vẫn có mùi này, đúng không? Vẫn có rác này. Thế nên là yêu cầu là bên xã, chính quyền xã là phải di dời cái bãi rác này đi, không ảnh hưởng đến bà con sản xuất. Bãi rác tập trung ở xã Minh Tân có từ năm 2009, là điểm tập kết rác thải của năm thôn.
Không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Mỗi lần đốt rác, khói bay cả vào các thôn gây ô nhiễm môi trường.
Ủy ban nhân dân xã Minh Tân cho biết, xã không có chủ trương xử lý rác bằng biện pháp đốt.
Mà do chính một số người làm nghề thu mua đồng nát tự ý đốt rác.

Trong khi chờ đợi quy hoạch xây dựng lại bãi rác tập trung ở xã Minh Tân.
Người dân rất cần sự quan tâm xử lý kịp thời của địa phương.
Để người dân nơi đây ổn định cuộc sống, yên tâm sản xuất.